Thành phố Hồ Chí Minh hiện tại có 322 đơn vị hành chính.
Ubnd tp đã báo cáo Bộ Nội vụ về phương án tổng thể sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện.
cấp xã trên địa bàn trong giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi một
Thành phố đã đề xuất sáp nhập giảm 10 phường thuộc địa bàn các quận 2, 3, 4, 5, 10 và Phú Nhuận.
Ủy ban nhân dân tp hcm kiến nghị giữ nguyên 24 đơn vị hành chính cấp huyện.
Tuy nhiên, đối với đơn vị hành chính cấp phường xã, có 9 trường hợp nhập hai phường thành một.
Phường mới thuộc địa bàn các quận 2, quận 3, quận 4, quận 5, quận 10 và quận Phú Nhuận.
Cụ thể, quận 2 sáp nhập phường An Khánh với phường Thủ Thiêm, quận 3 sáp nhập phường Bình An với phường Bình Khánh.
Quận 4 sáp nhập phường 6 với phường 7 và phường 8, quận 5 sáp nhập phường 5 với phường 2 và phường 12 với phường 13.
Quận 10 sáp nhập phường 12 với phường 15 và phường 3 với phường 2.
Quận Phú Nhuận sáp nhập phường 12 với phường 11 và phường 14 với phường 13.
Sau khi sắp xếp, sắp nhập tổng số đơn vị hành chính cấp xã.
Sau khi sắp xếp là 312, 249 phường, 58 xã, 5 thị trấn, giảm 10 đơn vị hành chính so với hiện nay.